Trong hai ngày 17 và 18 tháng 3, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Bình Thuận đã phối hợp với Công an huyện Phú Quý.
Tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa hướng về biển đảo, chăm lo đời sống cho bà con huyện đảo.
Tại huyện đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận, đoàn viên thanh niên công an tỉnh đã tổ chức tuyên truyền về đề án 06.
Và các biện pháp phòng chống đuối nước trên tàu thuyền cho các em học sinh và ngư dân.
Tuyên truyền pháp luật và an ninh mạng và hướng dẫn sử dụng internet an toàn.
Hướng dẫn tiểu thương sử dụng thanh toán điện tử và đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Dọn vệ sinh bãi biển và trồng cây, tặng quà và cờ tổ quốc cho ngư dân. Cảm ơn tất cả chiến sĩ quan tâm tới bà con, tặng cờ trao quà để cho bà con để gắn.

Đoàn viên thanh niên Công an tỉnh Bình Thuận cũng đã tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa hướng về biển đảo, sinh hoạt chính trị giữ trọn lời thề đảng viên, trò chơi giải mật thư thanh niên về biển đảo. Chương trình.
Sinh hoạt chính trị không phải đơn thuần như những buổi sinh hoạt chính trị khác mà chúng tôi lấy bối cảnh ở ngoài biển để qua đó nhằm giáo.

sinh hoạt chính trị dưới trọn lời thề đảm viên trò chơi giải mật thư thanh niên về biển đảo
đoàn viên thanh niên công an tỉnh bình thuận cũng đã tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa hướng về biển đảo